Ma túy kéo theo một loạt các tội phạm như trộm cắp, giết người, chiếm đoạt tài sản và rất nhiều các loại bệnh tật nguy hiểm, trong đó có căn bệnh thế kỷ HIV/AIDS. Đã khiến cho cuộc chiến chống lại cái ác của công an tỉnh Lào Cai không khi nào ngơi nghỉ. Là khi mà.
Với nhận định này, lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phân công các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Tiếp tục điều tra mọi di biến động của Lý Văn Thắng.
Để tránh rút dây động rừng, các chiến sĩ đã tiến hành bí mật xâm nhập vào địa bàn để nắm bắt tình hình.
Những năm qua, mặc dù lực lượng công an tỉnh Lào Cai đã đánh nhanh, đánh mạnh, phá vỡ rất nhiều đường dây ma túy xuyên quốc gia.
Nhưng với vị trí địa lý khá lý tưởng.
Cơ quan điều tra nhận định vì món lợi trước mắt, các đối tượng phạm tội vẫn sẽ liều lĩnh lựa chọn Lào Cai là nơi trung chuyển ma túy sang Trung Quốc.
Vậy sau một thời gian dài theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong diện tình nghi, liệu rằng các anh có thu được kết quả như nhận định?
Từ đó tất cả mọi di biến động của Lý Văn Thắng đều được các chiến sĩ đưa vào tầm ngắm.
Nhưng đúng thời điểm này, Lý Văn Thắng thường ở trong nhà hoặc ra ngoài thì cũng chỉ là đi thăm bà con hàng xóm.
thêm vào đó việc khai thác từ bà con hàng xóm đều được các chiến sĩ đưa vào tầm ngắm
Bản cũng gặp rất nhiều khó khăn, khiến cho việc nắm bắt thông tin về đối tượng kéo dài hơn dự tính.
Giữa tiết trời nắng nóng khô rát, rồi những cơn mưa rừng xối xả của miền núi phía Bắc cũng không làm cho các anh nản lòng.
Bởi nhận định không có sự thật nào che giấu mãi được.
Cũng chính từ sự kiên trì đó, sau 2 tháng nằm vùng thu thập thông tin.
Lực lượng điều tra đã có những nhận định.
Chính xác về Lý Văn Thắng. Sau quá trình một thời gian dài chúng tôi đã nắm bám sát địa bàn thì chúng tôi, anh em tổ công tác thì đã phát hiện ra được một cái đối tượng.
Đối tượng Thắng là đối tượng nghi vấn thì chúng tôi đã tiến hành xác minh và điều tra về các cái đối tượng này, xem là nó câu kết với những đối tượng nào ở đâu.
Thì từ đó chúng tôi phát hiện ra một cái đường dây là từ Điện Biên, Sơn La, các đối tượng người Mông ấy.
Là câu kết với nhau cùng với đối tượng Thắng này.
Mang ma túy từ các tỉnh đấy về để vừa tiêu thụ vừa là trung chuyển đi nơi khác.
Thì qua đó thì chúng tôi đã báo cáo với lại báo cáo lãnh đạo đơn vị.
Và lãnh đạo đơn vị đã báo cáo ban giám đốc thì đã thành lập và đã xác lập chuyên án để tổ chức đấu tranh.
Vì xác lập chuyên án thì chúng tôi sẽ đưa ra những cái kế hoạch đấu tranh này nó sẽ hiệu quả hơn.
Đấy thì chúng tôi bắt đầu thành lập chuyên án từ đầu năm 2000.
Từ nguồn thông tin quan trọng mà các trinh sát thu được.
Cơ quan điều tra xác định Lý Văn Thắng nằm trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy.
Với số lượng lớn từ Trung Quốc, đưa về Điện Biên, Lào Cai rồi đưa đi tiêu thụ ở các vùng lân cận.
Ngay sau đó.
Lãnh đạo phòng cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy đã báo cáo lên công an tỉnh Lào Cai xin chỉ đạo.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Giám đốc Công an tỉnh Lào Cai đã chỉ đạo phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an tỉnh xác lập chuyên án đấu tranh với nhóm tội phạm này.
Mọi hoạt động của Thắng đều được thu vào tầm ngắm của cơ quan điều tra.
Câu hỏi đặt ra với ban chuyên án lúc này.
Là đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy với tính chất xuyên quốc gia của Lý Văn Thắng hoạt động như thế nào?
Có bao nhiêu đối tượng trong đường dây và chúng là những ai?
Đó là câu hỏi lớn, đòi hỏi những chiến sĩ trong cuộc chiến chống lại cái ác đi tìm câu trả lời.
Đó là cái địa bàn rất rộng lớn, rất nhiều các tuyến giao thông thuận lợi, cho nên các đối tượng lợi dụng vào đây thì đồng nghĩa việc là các lực lượng đấu tranh là phải căng mình ra, dàn trải lực lượng ra.
Trên địa bàn rất là rộng, đi lại rất là khó khăn và rất là hiểm trở.
Các đối tượng dùng rất nhiều các biện pháp để chống đối các lực lượng chức năng.
Trên quá trình đấu tranh là gặp rất nhiều các cái khó khăn.
Hơn nửa năm đã trôi qua, nhìn vào những ghi chép về hoạt động của Thắng, chúng ta chỉ thấy rằng.
Hắn có một cuộc sống bình thường như bao người trong bản.
Thế nhưng với những người làm nghề, những chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai.
Thì đây chính là thời gian bình yên để hắn chuẩn bị cho một cơn bão ngầm.
Chính vì thế các trinh sát vẫn kiên trì mật phục, nắm bắt tình hình, báo về cơ quan điều tra, không bỏ qua một sự việc nào.
Trong quá trình gần một năm, thì quá trình trong gần một năm này chúng tôi đã phải xuống tất cả các địa bàn nơi các đối tượng cư trú để xác minh thông tin về đối tượng.
Cũng như là xác minh về cái quy luật hoạt động của đối tượng.
Từ đó xác minh về cái phương tiện hoạt động như tất cả các vấn đề mà liên quan đến cái việc vận chuyển mua bán ma túy của đối tượng này.
Đúng như nhận định, một ngày đầu tháng 10 năm 2017, Lý Văn Thắng đã rời khỏi nhà và di chuyển đến thành phố Lào Cai.
Tại đây, hắn đã gặp một người và cả hai cùng nhau về nhà Thắng ở thôn Na Bù, thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương.
Vậy, người mà Thắng gặp là ai?
Là anh em họ hàng hay đây chính là mắt xích quan trọng liên quan đến đường dây buôn bán ma túy của hắn?
Không loại trừ khả năng nào rất nhanh chóng, người mà Thắng gặp mặt đã được trinh sát lưu lại bằng hình ảnh.
Lựa chọn những đồng chí trinh sát cũng như điều tra viên có sự am hiểu rõ về các cái đối tượng ma túy mà là người đồng bào.
Đấy, thì từ đó chúng tôi mới hiểu được cái phương thức cũng như thủ.
Thủ đoạn hoạt động cũng như là những cái tính thân tộc của các đối tượng này mà nó có cái các đối tượng này lợi dụng để hoạt động.
Có được hình ảnh của đối tượng lạ mặt, Thắng được đưa về nhà. Cơ quan điều tra đã nhanh chóng xác minh đối tượng.
Một là gửi hình ảnh đối tượng đi tất cả các hệ thống mạng lưới bí mật toàn tỉnh và các địa bàn lân cận.
Hai là trực tiếp ra bến xe thành phố, tuyến xe công cộng để truy vết đối tượng di chuyển.
Đến đâu. Đặc biệt, công việc này được tiến hành một cách bí mật bởi chỉ lộ một sơ hở nhỏ thì tất cả sẽ như bong bóng nước.
Cuối cùng thì hai mũi trinh sát đều cùng thu về một đối tượng đang ở nhà Thắng ở thôn Na Bù, thị trấn Mường Khương, huyện Mường Khương.
Ánh là đối tượng bất hảo đi sinh sống tại địa phương. Hắn thường xuyên vắng nhà và lang bạt khắp nơi.
Đặc biệt là Lý An Ánh không có quan hệ anh em họ hàng gì với Lý Văn Thắng.
Để mỗi chuyên án được thành công, đòi hỏi các chiến sĩ trong ban chuyên án phải phối hợp nhịp nhàng từ khâu nhận định, đánh giá, kiểm chứng các thông tin tài liệu.
Mắt xích quan trọng của đường dây ma túy này vẫn đang là một dấu hỏi buộc lực lượng điều tra phải đi tìm câu trả lời.
Vậy kẻ đứng sau hai đối tượng Lý Văn Thắng và Nguyễn Thị Nga là ai?
Kính mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi cuộc đấu trí căng thẳng của lực lượng điều tra trong kỳ tiếp theo của vụ án phát sóng vào khung giờ này tuần sau.
Tạm biệt và hẹn gặp lại.